Những phiền phức do bị lộ thông tin cá nhân. Làm lộ lọt hay chuyển thông tin cá nhân của một hay vài người rất khác với của vài nghìn hay vài chục triệu người, nên phải có mức phạt tương xứng với mức độ vi phạm.
Mức phạt 80 đến 100 triệu đồng đối với nhiều cá nhân hay tổ chức quả thực chẳng đáng để họ phải e ngại.
Cũng liên quan đến việc tiết lộ, chia sẻ các dữ liệu cá nhân trái phép khi chưa được sự đồng ý của cá nhân.
Một số cư dân mạng cũng bày tỏ quan điểm đề xuất phải xử phạt cả những người mua, sử dụng thông tin cá nhân của người khác.
Cá nhân tổ chức sử dụng thông tin đó cũng phải chịu các mức phạt mới đủ tính răn đe và chấm dứt căn bệnh từ gốc tới ngọn.
Tôi nghĩ cần phạt cả người mua thông tin vì họ là những người trực tiếp làm phiền người khác và có rất nhiều người như vậy.
Phải phạt cả bên mua dữ liệu cá nhân nữa mới hết nạn giao vặt qua điện thoại.
Lý giải việc cần thiết phải đưa ra các quy định về xử lý dữ liệu cá nhân.
Đại diện Bộ Công an cho rằng hiện nay tình trạng lộ lọt.
Hoạt động đánh cắp, mua bán dữ liệu cá nhân diễn ra phổ biến.
Trên không gian mạng.
Do vậy, dự thảo nghị định được xây dựng từ yêu cầu của công tác phòng ngừa, đấu tranh xử lý các vi phạm pháp luật liên quan.
Ngoài ra, ngày càng nhiều chủ thể thu thập, phân tích, xử lý dữ liệu cá nhân cho mục đích khác nhau.
Nhưng không thông báo cho khách hàng hoặc để xảy ra các vi phạm pháp luật.
Điều này đặt ra các vấn đề liên quan tới an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Gây nguy cơ mất an ninh mạng, cần thiết phải có quy định để xử lý.
Dự thảo nghị định sẽ được xin ý kiến các bộ, ban ngành và người dân trong 2 tháng.
Đông đảo cư dân mạng kỳ vọng nghị định này khi thông qua sẽ là văn bản luật rất cần thiết.
Hiệu quả trong bối cảnh dữ liệu cá nhân bị đánh cắp và mua bán phức tạp như hiện nay.
Xung quanh đề xuất xử phạt việc tiết lộ dữ liệu cá nhân trái phép, quan điểm suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ và tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, các cảng hàng không nói chung và đặc biệt là các cảng hàng không quốc tế lớn là cửa.
Ngõ giao thông hàng không có vị trí địa lý kinh tế chính trị quan trọng trong hệ thống giao thông.
Của Việt Nam và trong khu vực. Đặc biệt, đây cũng có thể coi là một trong những trận tuyến đầu tiên.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh. Chính vì vậy, ngay khi dịch bệnh Covid-19 tái bùng phát.
Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam phối hợp với cơ.
Quan kiểm soát dịch bệnh tại cảng hàng không và các đơn vị có liên quan để xây dựng quy trình phòng.
Chống dịch qua đường hàng không. Công tác phòng chống dịch bệnh tại sân bay thì đang được triển.
Khai như thế nào thì xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Tại khu vực này thì các biện pháp kiểm soát về y tế đang được siết chặt để tránh lây lan dịch bệnh.
Và người dân thì được yêu cầu giữ những khoảng cách an toàn khi mà làm các thủ tục để tránh tình trạng lây lan.
Dịch bệnh. Và tại khu vực này thì các lực lượng chức năng tại khu vực sân bay cũng đang tăng cường các.
Biện pháp kiểm soát an ninh, kiểm soát y tế để phòng tránh dịch bệnh. Và bên cạnh các biện pháp kiểm.
Soát chặt chẽ từ phía các cơ quan chức năng thì có nhiều đoàn khách, nhiều người dân cũng đã tự ý thức.
Hơn trong việc phòng chống dịch bệnh bằng việc sử dụng các loại khẩu trang cũng như là nhiều đồ bảo.
Hộ để phòng tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh trước tình hình Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Khu vực hành khách làm thủ tục tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài. Do ảnh hưởng của dịch bệnh nên có.
Thể thấy lượng hành khách vắng vẻ hơn bình thường rất nhiều. Theo ghi nhận thực tế, các hành khách cũng.
Như nhân viên đều chấp hành tốt quy định đeo khẩu trang phòng chống dịch bệnh theo khuyến cáo của Bộ Y.
Chứng nhận là mình làm việc ở trong mình thì dễ, tại vì là mình cũng không có đi lại đâu.
Ở trực tiếp làm việc cả vợ cả con ở trong công ty luôn rồi. Thì công an khu vực người ta cũng đã.
Đã làm tạm trú cho mình rồi, mình cái giờ giấc.
Đi lại thì công ty nó quản lý rồi, khai báo nó cũng rất là đơn giản, dễ, nhanh. Đến những cái khu vực, những cái dấu này ở dưới phía chân tôi không ạ? Đây chính là khoảng cách an toàn để phòng tránh dịch bệnh và đã được dán ở trên mặt sàn nhà để người dân có thể di chuyển và đứng chờ hàng chờ hợp lý. Và ngay tại khu vực này, sau khi di chuyển qua những hàng chờ thì sẽ có những cái máy chiếu đo thân nhiệt như thế này để khi phát hiện ra các trường hợp mà có dấu hiệu bất thường về tình trạng sức khỏe thì sẽ được can thiệp y tế kịp thời từ phía các cơ quan chức năng.
Thế tại điểm kiểm tra soi chiếu trước khi vào thì đã có máy đo thân nhiệt của CDC Hà Nội cũng đã thực hiện đo và kiểm tra phát hiện những trường hợp nào mà không đủ đảm bảo thì sẽ thực hiện cách ly ngay. Trong trường hợp mà khi xếp hàng vào đây thì đã có máy đo thân nhiệt, hoặc trong các vị trí lối đi nội bộ chúng tôi đều bố trí đo nhiệt độ cho nhân viên. Nếu phát hiện những trường hợp nhân viên có hoặc hành khách có nhiệt độ bất thường thì sẽ ngay lập tức được cách ly và báo cho CDC cũng như là y tế để thực hiện các biện pháp cách ly.
Theo đại diện Cục Hàng không Việt Nam, hiện nay 100% nhân viên sân bay Nội Bài đã được xét nghiệm COVID-19, đã cho kết quả âm tính. Trước đó, toàn bộ số nhân viên làm việc tại sân bay Nội Bài hơn 10.000 nhân viên đã được xét nghiệm COVID-19. Tại sân bay Tân Sơn Nhất cũng không có thêm ca dương tính mới nào.
Đặc biệt, Cục Hàng không cũng yêu cầu tất cả các cơ quan đơn vị hàng không dân dụng nâng mức phòng chống dịch bệnh lên mức cảnh báo cao nhất, đặc biệt là tại cảng hàng không và các cơ sở điều hành bay.
Triển khai nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch qua đường hàng không theo các chỉ đạo, yêu cầu, hướng dẫn của các cấp có thẩm quyền và cơ quan y tế.
Cho tất cả các trang thiết bị chuyên dùng như máy soi, cổng từ, thiết bị máy tính hoặc là những cái khay đựng đồ cho hành khách thì tự vệ sinh hàng ngày.
Đảm bảo là không có bất kỳ sự lây nhiễm nào. Cảng cũng đã chỉ đạo cho chúng tôi có những cái biện pháp thực hiện để làm sao đấy hạn chế.
Tối đa sự di chuyển tập trung và đã trang bị cho tất cả anh chị em nhân viên từ khẩu trang, kính chống giọt bắn để làm sao tránh những cái lây nhiễm tối đa nhất có thể.
Ngoài ra, các hãng hàng không có trách nhiệm yêu cầu tất cả các hành khách phải tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch trước khi lên máy bay và trong suốt quá trình bay, đặc biệt là phải đeo khẩu trang trên các chuyến bay.
Rà soát lại các quy định, có biện pháp xử lý đối với các trường hợp vi phạm về cách ly y tế và nghiên cứu đề xuất các giải pháp khắc phục việc lây lan dịch bệnh ra cộng đồng thông qua các thành viên tổ bay. Chúng tôi thực hiện tăng tần suất phun khử khuẩn nhà ga và các khu vực nhạy cảm có nhiều hành khách qua lại. Đối với cả các cái ca mà phát hiện nhiễm Covid mà đi qua bằng đường hàng không, chúng tôi thực hiện quyết liệt việc.

Trong khi dịch bệnh còn kéo dài, làm sao để người dân hiểu về việc hiến máu an toàn và ý nghĩa cao đẹp của nghĩa cử này?
Trong mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi có cuộc trao đổi với tiến sĩ Bạch Quốc Khánh.
Là Viện trưởng Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Trước tiên xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngắn ngay sau đây.
Trước Tết Nguyên đán, đã có 30 đơn vị hoãn hủy lịch tổ chức hiến máu.
Khiến cho Viện Huyết học Truyền máu Trung ương không thể tiếp nhận hơn 8.000 đơn vị máu theo kế hoạch.
Sau kỳ nghỉ Tết, viện lại nhận thông tin hoãn thêm khoảng 24 lịch hiến máu từ nay đến hết tháng 3 năm 2020.
Với dự kiến khoảng 5 đơn vị máu.
Tính đến ngày 18 tháng 2, lượng máu dự trữ của viện chỉ còn 4.800 đơn vị máu.
Để cứu kho máu khỏi nguy cơ khan hiếm, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã phát đi lời kêu gọi hiến máu.
Và ngay lập tức, các đơn vị ban ngành, trong đó có lực lượng công an.
Đã hưởng ứng rất tích cực vào hoạt động ý nghĩa này.
các đơn vị ban ngành đã hưởng ứng rất tích cực và hoạt động
Những cái lịch mà sau Tết Nguyên Đán thì cũng có thêm 20 cái lịch nữa bị hoãn.
Vì vậy mà chúng ta sẽ phải tiếp tục làm truyền thông để mà kêu gọi người dân đến hiến máu.
Trong cái ngày đầu tiên đi làm thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận được gần 200 đơn vị máu.
Ngày thứ hai thì cũng được hơn gần 300 đơn vị máu.
Thì đến thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật với sự tham gia của các bệnh viện.
Theo cái sự kêu gọi của Công đoàn Y tế Việt Nam, cái chương trình hiến máu tình nguyện Blue trắng trái tim hồng đấy.
Thì trong 3 ngày vừa qua, cùng với sự góp sức của cộng đồng.
Thì chúng tôi đã tiếp nhận được gần 3.000 đơn vị máu.
Và nó làm cho chúng tôi, cái kho máu của chúng tôi ngày hôm nay cũng có tới được gần 7.000 đơn vị máu.
Và trong cái quãng thời gian từ tuần trước trở về trước.
Thì chúng tôi chỉ đáp ứng được khoảng 70 đến 80% nhu cầu máu của các bệnh viện.
Bởi vì trong cái dịp Tết ấy thì thực ra thì cái nhu cầu máu nó cũng giảm xuống.
Bởi vì số lượng bệnh nhân cũng ít.
Nhưng mà từ tuần này trở đi thì chúng tôi nghĩ rằng là với cái sự góp sức của cộng đồng.
Rồi thì với sự vào cuộc của lực lượng công an ngày hôm nay.
Với cái lời kêu gọi và chỉ thị.
Một cái chỉ đạo của đồng chí thường trực Ban Bí thư.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Võ Văn Thưởng.
Và chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ Công an.
Chúng ta đã bắt đầu khởi động cái hoạt động hiến máu tình nguyện trong lực lượng công an.
Tại Bộ Tư lệnh.
Cảnh sát cơ động.
Vâng, được biết là Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã phát đi lời kêu gọi.
tham gia hiến máu từ ngày mười chín tháng hai
Và đến nay thì đã có rất nhiều các đơn vị tham gia rồi.
Vậy ông có thể cho biết là đến thời điểm này thì cái lượng máu tiếp nhận như thế nào rồi ạ?
Nếu mà tính chung cho cả một cái ở trên bình diện của cả nước ấy.
Thì một năm chúng tôi tiếp nhận khoảng độ 1.400.000 đơn vị máu.
Thì có thể nói rằng là cái số lượng 60.000.
Hoặc là 70.000 đơn vị.
Máu mà tiếp nhận được từ lực lượng công an ấy.
Nó cũng là một con số không phải là nhỏ.
Nhưng nó quan trọng ở cái chỗ là nó vào những cái thời điểm.
Mà chúng tôi đang gặp những cái khó khăn về nguồn người hiến máu.
Và trong tuần này của chúng tôi thì chúng tôi sẽ đến tiếp nhận máu.
Ở Sở Y tế Hà Nội tổ chức những hai buổi.
Và ở các bệnh viện khác như là bệnh viện Xanh Pôn.
Rồi thì bệnh viện K, rồi bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Thì tuần trước thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận ở bệnh viện Đại học Y.
Rồi thì Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Và một vài bệnh viện khác nữa, ngay kể cả trước Tết cũng như vậy.
Và sau cái tuần này thì đến cái tuần từ mùng 1 đến mùng 7 tháng 3 ấy,
Là chúng tôi cũng đã có kế hoạch tổ chức cái lễ hội Xuân Hồng của năm 2021.
Và năm nay thì nó hơi đặc biệt một chút là nó sẽ kéo dài trong vòng một tuần.
Và sau cái ngày mùng 7 tháng 3 thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Nếu mà cái tháng thanh niên có thể hoạt động được như bình thường.
Cái tình trạng Covid nó tạm thời lắng xuống.
Và tháng thanh niên hoạt động như là mọi năm.
Thì chúng ta sẽ đảm bảo đủ cái lượng máu cung cấp cho các bệnh viện theo nhu cầu của họ.
Vâng, ngay từ khi phát động lời kêu gọi hiến máu thì Bộ Công an đã hưởng ứng rất là nhanh.
Trong cái hoạt động hiến máu.
Vậy thì ông có cảm nhận như thế nào về công tác tuyên truyền?
Cũng như là tham gia hiến máu tình nguyện của lực lượng công an ạ?
Ngành công an lại vào cuộc để hỗ trợ chúng tôi vượt qua cái thời điểm khó khăn này.
Và cái thời điểm này thì nó cũng khó khăn không kém gì cái thời điểm tháng 4 năm ngoái.
Khi mà đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm kêu gọi trong cái thư kêu gọi của mình.
Lực lượng công an tham gia hiến máu tình nguyện.
Và nó làm cho chúng tôi rất là xúc động.
Bởi vì là có thể nói rằng là đã giúp cho chúng tôi vượt qua được cái khó khăn nhất.
Ở cái thời điểm tháng 4 năm ngoái.
Mà không phải chỉ ở Hà Nội.
Không phải chỉ ở khu vực phía Bắc.
Mà ở trên cả nước.
Và với cái lượng máu mà chúng tôi tiếp nhận được.
Cái ngành y tế chúng tôi tiếp nhận được năm ngoái đó.
Thì nó đã lên tới gần 60.000 đơn vị máu.
Và có thể nói rằng là đấy là một cái con số rất là lớn.
Đối với một cái lực lượng vũ trang.
Và tôi nghĩ rằng là với cái sự vào cuộc của lực lượng công an.
Vào cái thời điểm hiện nay.
Nó cũng sẽ giúp cho chúng tôi vượt được.
Và giúp cho chúng tôi giữ được cái thế cân bằng.
trong cái thời điểm này
Mà tiếp nhận máu và cung cấp máu.
Phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của các bệnh viện.
Và của nhân dân ở trong cả nước.
Dịch bệnh Covid-19 thì vẫn còn kéo dài.
Và người dân thì đôi khi còn có cái tâm lý lo ngại.
Vì sợ là khi đi hiến máu thì sẽ lây nhiễm Covid-19.
Vậy thì ông có thể nói rõ hơn về kế hoạch của viện như thế nào?
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Khi mà đến các điểm hiến máu tình nguyện ạ.
Chúng tôi cũng có thể nói để cho người dân hết sức là yên tâm.
Trong cái chuyện Covid này nó không phải là mới nữa.
Mà nó đã xảy ra cả một năm dài.
Và trong năm 2020 đấy thì trên cả nước.
Ngành y tế đã tiếp nhận 1.600.000 đơn vị máu.
Gần 1.600.000 đơn vị máu.
Hết sức là an toàn.
An toàn cho người hiến máu.
An toàn cho nhân viên.
Cũng như là an toàn cho người bệnh.
Và không có một trường hợp nào.
Xảy ra cái tình trạng nhiễm covid 19.
Khi đi tham gia hiến máu cả.
Trước nhu cầu cấp thiết về việc cung cấp máu điều trị cho người bệnh.
Thì ông có nhắn gửi gì tới người dân cả nước?
Trong cái việc mà chung tay để đi hiến máu cứu người bệnh ạ?
Với cái sự nhiệt tình, tích cực và ủng hộ của cộng đồng.
Chúng tôi cũng đã đảm bảo.
Cái việc cung cấp máu.
Cho cái nhu cầu khám chữa bệnh.
Và cái con số nó cũng không phải là nhỏ.
Theo như thống kê cuối năm của chúng tôi.
Thì chúng tôi cũng đảm bảo cung cấp được tới 94%.
Mặc dù chúng ta năm ngoái có những cái thời điểm cũng rất là khó khăn.
Nhưng mà rồi cuối năm.
Sau khi tổng kết lại, chúng ta vẫn đảm bảo 94%.
Vì vậy mà chúng tôi rất là mong muốn.
Những cái người hiến máu.
Chúng ta cứ hết sức yên tâm.
Là chúng tôi sẽ.
Tất cả những cái biện pháp.
Để đảm bảo an toàn.
Khi mà người hiến máu đến các cái điểm hiến máu.
Hoặc là đến các cái bệnh viện để hiến máu.
Chúng tôi sẽ tiếp tục xin.
Ý kiến của Bộ Y tế để.
Chúng tôi có thể xin nâng cái.
Gói quà xét nghiệm ấy lên.
Để có thể có được nhiều những cái.
Xét nghiệm hơn.
Khi mà người hiến máu họ đi tham gia hiến máu.
Họ lấy cái gói quà xét nghiệm đấy.
Và ở một khía cạnh nào đó.
Thì chúng tôi cũng sẽ tìm hiểu thêm.
Ví dụ như một cái người hiến máu.
Cái này cũng là những cái đề xuất.
Từ phía những người hiến máu thôi.
Thì họ cũng đề xuất rằng là ví dụ như là.
Người hiến máu thường xuyên chẳng hạn.
Năm họ đi hiến hai lần chẳng hạn.
Thì có cách nào đó.
Để giúp cho họ có thể là không.
Làm xét nghiệm một lần mà gộp.
Cả hai lần lại để làm một cái xét nghiệm.
Tổng kiểm tra sức khỏe thì chúng tôi nghĩ.
Cái câu chuyện đó là hoàn toàn hợp lý.
Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ Bạch Quốc Khánh đã.
Có những thông tin chia sẻ về.
Hoạt động hiến máu tình nguyện trong thời điểm này.
Và hy vọng là với sự chung tay.
Của người dân cả nước nói chung.
Và lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Thì tình trạng khan hiếm máu sẽ được khắc phục.
trong thời gian sớm nhất ạ